Sa Thầy, tỉnh Kon Tum bị đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Sáng hôm qua ngày 7 tháng 11, Trung úy Trần Mạnh Cường và Thượng sĩ Hoàng Văn Cường.
Cán bộ công an huyện Sa Thầy tiến hành công tác rà soát nắm tình hình trên địa bàn.
Trên đường làm nhiệm vụ, hai đồng chí phát hiện đối tượng Trần Ngọc Tâm.
Trú tại thôn 3 thị trấn Sa Thầy, tỉnh Kon Tum, là đối tượng đang trong diện nghi vấn.
lẫn trốn trong một nhà dân tại thôn 1 thị trấn Sa Thầy.
Qua quan sát ban đầu nhận thấy đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy.
Nên hai đồng chí đã yêu cầu đối tượng về trụ sở, đồng thời tiến hành kiểm tra người.
Trong lúc kiểm tra thì bất ngờ đối tượng rút dao bấm sẵn.
Đâm một nhát vào bụng đồng chí Trần Mạnh Cường và một nhát vào tay đồng chí Hoàng Văn Cường nhằm tẩu thoát.
Mặc dù bị thương tích, hai đồng chí đã nhanh chóng khống chế và bắt giữ được đối tượng.
Đưa về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra.
Hiện hai đồng chí đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Riêng đồng chí Trung úy Trần Mạnh Cường vẫn đang hôn mê do vết thương khá nặng.
Hai vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Cũng vừa được công an huyện Yên Bình phát hiện bắt giữ.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại thôn Đèo Thao, xã Cảm Ân, huyện Yên Bình.
Tổ công tác công an huyện Yên Bình phối hợp với ban công an xã Cảm Ân.
Bắt quả tang Nguyễn Văn Sơn, trú tại xã Tân Hương, huyện Yên Bình.
Có hành vi cất giấu trong người một túi ni lông màu trắng, bên trong chứa 16 gói nhỏ heroin.
Tiếp đó, tổ công tác công an huyện Yên Bình bắt quả tang đối tượng Cao Minh Việt.
Trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, đang có hành vi cất giữ 48 đoạn ống nhựa.
Được hàng kính hai đầu, bên trong có chứa heroin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp đối với Việt, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ 60 gói heroin.
Được Việt cất giấu bên trong chiếc lán cạnh nhà, nâng tổng số ma túy thu giữ là 108 gói.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng trên về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã mở phiên tòa lưu động xét xử.
Sơ thẩm vụ án hình sự đối với Nguyễn Anh Phú, trú xã Phổ Văn, huyện Đức Phổ về hành vi trộm tài sản.
Theo cáo trạng, trong năm 2014, Nguyễn Anh Phú đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đức Phổ.
Sau đó bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Phổ tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Năm 2015, sau khi thi hành án phạt tù, Nguyễn Anh Phú tiếp tục thực hiện hàng loạt vụ trộm tài sản của nhà dân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Anh Phú 12 năm tù giam.
Sáu đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại chòi rẫy của bà Phan Thị Minh, thôn Mỹ Tường 2, xã Nhân Hải, huyện Ninh Hải, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an tiến hành lập biên bản tạm giữ 36 đối tượng đánh bạc, 15 xe máy, hơn 21 triệu đồng.
Cùng nhiều vật dụng liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết, nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Phan Luyện đã thuê chòi của bà Phan Thị Minh.
Với giá từ 200 đến 300 ngàn đồng mỗi ngày để tổ chức đánh bạc gần một tháng nay.

Nói trên đều liên quan đến việc vận hành sai quy trình, quy định, không đúng kỹ thuật. Đối với lại các cái cơ sở thì ngoài cái công tác an toàn phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là những cái cơ sở sử dụng cái nồi hơi.

Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ chuẩn bị số hàng hóa trị giá 17.000 tỷ đồng.
Chiếm khoảng 40% tổng số lượng hàng Tết để bình ổn thị trường.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn này cho biết.
Họ cam kết không điều chỉnh tăng giá bán trong tháng trước và sau Tết.
Đồng thời các doanh nghiệp thực hiện nhiều đợt khuyến mại.
Tập trung vào các mặt hàng thiết yếu như nước giải khát, bánh kẹo, mứt, quần áo.
Để kích thích mua sắm tiêu dùng.
Cũng liên quan tới dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Và ngày 10 tháng 11, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Sẽ mở bán thêm 17.500 vé tàu Tết đợt 2.
Hành khách có thể mua qua ba hình thức là qua website.
Vétàu.com.vn, đại lý chính thức và tại ga Sài Gòn.
Ở ga, hành khách phải nhắn tin trước để lấy số thứ tự.
Sau đó được hẹn ngày giờ cụ thể để đến mua vé.
Do mưa lũ những ngày qua đã khiến tôm hùm nuôi.
Ở vùng nuôi đầm Cù Mông, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Vùng nuôi tôm hùm lớn nhất nước ta bị chết hàng loạt.
Do sốc nước ngọt. Và tính đến sáng ngày hôm qua.
Thì đã có hơn 2.000 lồng tôm hùm bị chết.
Giá trị thiệt hại ước tính ban đầu là hơn 30 tỷ đồng.
Phần lớn tôm hùm bị chết tại đầm Cù Mông.
Trong giai đoạn từ tháng 8 đến tháng 10.
Tôm chết hàng loạt, ngư dân trắng tay.
Trong đó có hộ nuôi nhiều thiệt hại cả tỷ đồng.
Tuy nhiên hiện nay đầm Cù Mông đã bị ngọt hóa.
Trong khi lượng lớn lồng nuôi còn dìm sâu dưới đầm.
Số tôm thiệt hại dự báo sẽ không dừng lại ở đó.
Toàn thị xã Sông Cầu hiện có 16.000 lồng nuôi tôm hùm.
Đây là nơi có diện tích nuôi tôm hùm lớn nhất cả nước.
Hiện nay, số lượng tôm chết chưa thống kê cụ thể.
Bởi nhiều người nuôi dù biết xảy ra tôm hùm chết lúc này.
Nhưng không dám kéo lồng bè lên kiểm tra.
Vì sợ tôm càng bị sốc nước ngọt.
Hiện các ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp kỹ thuật nào.
Mang tính khả thi để khống chế hiện tượng tôm chết do mưa lũ.
Thưa quý vị.
Trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Nhiều mô hình sản xuất chăn nuôi cho chất lượng cao, năng suất tốt đã được áp dụng.
Là người đầu tiên lấy giống gà Ai Cập về nuôi.
Tại xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Ông Nguyễn Văn Diện gặp nhiều khó khăn.
Cả về vốn, về kỹ thuật chăn nuôi lẫn khâu kiểm soát dịch bệnh.
Thất bại, song không nản chí.
Người nông dân này tiếp tục tìm tòi, học hỏi và đầu tư vào giống gà này.
Hãy cùng chúng tôi đến với Ninh Hòa.
Để xem cách làm trang trại cho thu nhập hàng trăm triệu đồng một năm này.
Thì là diện.
Vừa rồi tôi cũng đã được Ủy ban nhân dân xã Yên Hòa tạo điều kiện để cho tôi thuê được cái mảnh đất này.
Tôi đã đi thăm một số các mô hình trang trại ở các nơi về.
Thì mình thấy người ta làm.

Triết gia Ai Cập này thì nó là một.
Gà giống người ta được thuần chủng.
Khi nó đẻ thì nó không đẻ cao như các cái gà siêu trứng đâu.
cái siêu trứng nó đẻ tới chín mươi năm
95% cái ga này nó chỉ đẻ cao nhất là 75.
Từ cái chỗ đấy cho nên là cái chất lượng trứng nó rất tốt.
Những thời gian trước thì bà con nông dân là nuôi là nhỏ lẻ.
Không nuôi thành cái mô hình trang trại.
Nhưng mà đứng trước là tình hình là chỗ anh Diện anh làm cái mô hình này.
Thì tôi nghĩ là thấy là cái mô hình là đáng ghi nhận và cũng nên mở rộng.
Đến bây giờ thì cũng là tương đối thuận lợi.
Nhưng mà trước kia thì cũng gặp nhiều khó khăn đấy.
Cái thứ nhất về kỹ thuật mình chưa biết gì.
Nghe một số các người ta đã.

Thiệu.
xếp một đoàn luôn

thì nó bị bệnh
Biết một tí.
Mình lúc ốm đau mình xem nào ốm đau thứ mình nghỉ, thế nào ốm quá thì mình bắt ra riêng mình đi đốt để mình cho uống thuốc thứ vào nữa.
Cái thứ nhất là phải cái mặt bằng phải cố định, phải có thời gian thì mình mới dám mạnh dạn đầu tư. Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là phải có vốn.
Anh muốn làm thì đầu tiên là nông dân thì thực tế là vốn thì hơi ít, hơi khó, mà muốn làm lớn thì là phải có cái vốn.
Thì cũng rất mong là tất cả các cấp các ngành bên trên tạo điều kiện cho hội nông dân xã Ninh Hòa chúng tôi.
Cái hội viên nông dân chúng tôi là có những cái vốn để tiếp cận được những cái mô hình mới.
Cái mô hình chăn nuôi này nói thật với các cậu là tôi thấy nó là lãi suất.
Rất tốt, bởi vì là người ta rất sợ, họ không dám làm.
Vì chính vì cái sợ đó cho nên là nhân dân ở cái khu vực của tôi đây thực ra thì chưa có ai dám làm.
Con này thì một ngày bây giờ nó chỉ đẻ vào khoảng, nó được vào thu vào khoảng 1.900, 2.000 quả.
Thế thì tính ra lợi nhuận của nó ấy, thì thực ra thì nó vào khoảng, nếu mà cái lúc cao giá nhất mình bán vào khoảng 2.800 một quả.
Thì mình tính một lãi một ngày thì nó cũng cao nhất.
Là cũng được khoảng 2 triệu 8 đến 3 triệu một ngày.
Cho nên là chú cũng đang phấn đấu làm sao nó được vào khoảng 10.000 con.
Có thể tới một ngày lãi tiền chục triệu một ngày.
Chú phải phấn đấu như thế.
Rõ ràng là cần nhiều hơn nữa những mô hình sản xuất tốt như của ông Diện để nâng cao đời sống và thu nhập của người nông dân.
Và để có được điều đó thì bên cạnh sự tìm tòi.
Của chính người dân.
Việc định hướng và hỗ trợ về vốn cũng như trang thiết bị kỹ thuật của chính quyền đoàn thể ở các địa phương là vô cùng quan trọng.
Anh Vũ đã hơn 3 tháng kể từ khi khai giảng năm học mới.
Thì tại tất cả các trường học trên cả nước, học sinh và thầy cô giáo đã ổn định trường lớp và tập trung vào việc dạy và học được tốt.
Nhưng tại một số địa phương thì thầy và trò nơi đây vẫn còn đang phải vất vả chật vật vì thiếu trường, thiếu lớp.
Vâng, điển hình hiện nay là tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vẫn còn nhiều địa phương thiếu trầm trọng cả trường học lẫn lớp học.
Và đáng chú ý là nhiều công trình trường học thi công dang dở, kéo dài.
Trong khi thì học sinh phải đi học nhờ tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã hay là nhà kho đã ảnh hưởng rất nhiều tới chất lượng giáo dục cũng như là chăm sóc trẻ.
lớp học được cải hoán
Lớp học được cải hoán từ trụ sở cũ của Ủy ban nhân dân xã.
Chật chội, thiếu thốn đang là những cản trở khiến cho việc dạy và học của cô và trò trường mầm non Xuân Thiện, huyện Kim Sơn gặp nhiều khó khăn.
Theo quy định của ngành giáo dục thì ở bậc học mầm non, mỗi lớp không quá 35 trẻ và diện tích phòng học phải đảm bảo từ 1 đến 1.
5 m2 một trẻ. Trong khi đó, tại trường mầm non Xuân Thiện.
Thì để thực hiện theo đúng quy định này không hề đơn giản.
Bởi hiện tại, mặc dù học lớp ghép, song số phòng học của nhà trường vẫn thiếu.
Năm học 2016-2017, nhà trường có hơn 150 trẻ theo học ở 6 nhóm lớp.
Trong đó có 4 nhóm lớp đang học nhờ tại trụ sở cũ của Ủy ban nhân dân xã.
Còn lại hai nhóm lớp là điểm trường lẻ, vẫn là nhà cấp 4 lụp.
Sụp. Trong các cái hoạt động chuyên môn thì giáo viên phải rất là phải linh hoạt.
Trong cái tổ chức các cái hoạt động cho các cháu.
Có những cái giờ hoạt động vì là rất là hẹp nên là một số các cái hoạt động các cô phải đưa ra bên ngoài.
Nhưng mà có những hôm thời tiết xấu như là mưa và nắng.
Thì là các cô này phải cố gắng hết sức trong cái hoạt động tổ chức khéo léo ở trong các cái phòng học.
Nên là nhiều khi các cái chất lượng của các cô trong cái phòng học một số.
Cái tiết dạy thì nó cũng chưa được đảm bảo trong cái hoạt động trong chuyên môn.
Trước thực trạng đó, năm 2010, một đơn nguyên 6 phòng học kiên cố đã được quy hoạch theo đề án kiên cố hóa trường lớp.
Và bắt đầu xây dựng ngay tại khu trung tâm xã Xuân Thiện với kinh phí dự kiến khoảng 3,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đến nay đã hơn 6 năm trôi qua, nhiều hạng mục thi công đã bị xuống cấp, phủ rong rêu.
Nhưng công trình vẫn chưa hoàn thành.
Đối với cái vật chất thì không đảm bảo được cho các cháu, đặc biệt các phòng học.
Theo cái yêu cầu của giảng dạy theo chương trình phổ cập mầm non hiện nay.
Thì nếu như mà đặc biệt là mùa hè thì phòng không đảm bảo số mét vuông trên đầu các cháu.
Nóng bức, thứ hai là cái công trình xây dựng của ủy ban thì nó không phù hợp với cái chức năng để phục vụ cho công tác giáo dục.
Ngoài tình trạng thiếu trường, thiếu lớp ở xã Xuân Thiện, hiện tại trên địa bàn huyện Kim Sơn còn 10 địa phương trong tình trạng này.
Không chỉ học nhờ mà thậm chí nhiều nhà trường còn tổ chức học.
Ngay trong khuôn viên của những công trình thi công dang dở.
Đây là hình ảnh cô trò trường mầm non Kim Chính.
Hơn 3 năm trước, nhà trường phải tổ chức học 3 khu ở các nhà văn hóa xóm.
Đến năm 2013, do thiếu phòng học, cơ sở vật chất ở các khu lẻ xuống cấp.
Nên trường được địa phương hoàn thiện 5 phòng học ở tầng 1 của ngôi trường mới đang xây dở để có chỗ cho các cháu học tập. Chỉ thôi.
Cơ sở vật chất của nhà trường thì gặp rất là nhiều khó khăn ở cả hai khu.
Thì khu B hiện nay thì đã được sửa chữa, nhưng mà cái khu A thì các phòng học hầu như là chưa hoàn thiện.
Đấy, nên là cũng ảnh hưởng về cái chăm sóc và nuôi dưỡng giáo dục các cháu.
Đặc biệt là về cái chất lượng huy động và cái chất lượng mà nuôi dạy trong nhà trường.
Những địa phương nằm trong tình trạng thiếu trường lớp học đều là những xã khó khăn.
Việc thực hiện kiên cố hóa cơ sở vật chất trường lớp dựa vào ngân sách xã là rất khó thực hiện.
Chủ trương của huyện thì dựa vào một là kêu gọi cái sự hỗ trợ của tỉnh.
Tỉnh cũng có hỗ trợ cho huyện, cho các xã khó khăn đấy.
Và cái thứ hai nữa là dựa vào các nhà tài trợ xã hội hóa.
Thì những năm qua thì cũng đã xã hội hóa được một số cái công trình.
Với tình trạng trường lớp như trên, việc đảm bảo tốt cho công tác dạy và học tại đây.
Còn rất nhiều vấn đề mà các cấp chính quyền phải quan tâm đầu tư.
Vì đây là điều kiện tiên quyết nâng cao dân trí và hoàn thành các chỉ tiêu xây dựng nông thôn mới đã đề ra.
Với chủ đề.
Năng lực sức khỏe và chất lượng dịch vụ y tế.
Hội thảo nâng cao năng lực sức khỏe quốc tế lần thứ tư được tổ chức vào sáng qua.
Với sự tham gia của các nhà nghiên cứu, nhà quản lý, chuyên gia về y tế và giáo dục.
Các tổ chức chăm sóc sức khỏe quốc tế và châu Á.
Hội thảo năng lực sức khỏe quốc tế lần thứ tư.
Được Hội Năng lực Sức khỏe châu Á lựa chọn tổ chức tại Việt Nam.
Đây là cơ hội học hỏi, giao lưu quốc tế về năng lực sức khỏe.
Và thúc đẩy sự phát triển của lĩnh vực này tại Việt Nam.
Là diễn đàn quan trọng để trao đổi và học tập kinh nghiệm tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe hiệu quả.
Của các nước châu Á và các nước trên thế giới.
Thưa quý vị, khi tham gia giao thông trên đường.
Người điều khiển phương tiện thường gặp rất nhiều những vấn đề về sự an toàn của bản thân mình.
Trong đó thì ngoài việc các xe khác không chấp hành đúng luật giao thông đường bộ như là phóng nhanh vượt ẩu.
Thì còn một vấn đề khác nữa, đó là những con đường không đảm bảo an toàn với nhiều ổ voi, ổ gà, phải không chị Thúy?
Đúng vậy đó anh Vũ.
Và đã nhiều năm nay, người dân ở xã Lại Yên, huyện Hoài Đức, Hà Nội luôn phải khổ sở với tình trạng ô nhiễm khói bụi và con đường liên huyện chạy qua khu công nghiệp Lại Yên.
Đoạn đường này có chiều dài khoảng 800 mét, kéo dài từ cầu Khum tới cầu Địa Sáu.
Mặc dù dự án xây dựng đoạn đường trên đã được khởi công từ cuối năm 2015, thế nhưng đến nay vẫn dang dở, nhiều ổ voi, ổ gà nham nhở dọc tuyến đường khiến cho việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Chỉ dài chưa đến 1 km, nhưng để qua được đoạn đường từ Đìa Sáo đến cầu Khum, người dân phải rất vất vả để tránh hết ổ voi này đến ổ trâu khác.
Do tuyến đường đang thi công dang dở, cộng thêm mỗi ngày có hàng trăm chuyến xe trọng tải lớn chở bê tông tươi, hàng hóa nguyên vật liệu ra vào các trạm trộn bê tông và một số doanh nghiệp trong khu công nghiệp Lại Yên, nên con đường này càng bị xuống cấp và ô nhiễm bụi. Tôi thường thường đi qua cái con đường này nhìn thấy toàn.
nên con đường này càng bị xuống cấp và ô nhiễm bụi

Đến cái đoạn đường này để cho nhanh chóng, 1-2 năm thì đã quá lâu rồi, mà giờ lại để 2-3 năm nữa thì.

chỉ dài chưa đến một km nhưng để qua được đoạn đường từ đìa sáo đến cầu khâm hàng hóa nguyên vật liệu ra vào các trạm trộn bê tông và một số doanh nghiệp trong khu công nghiệp lại yên